Nói đến cuộc chiến chống tội phạm ma túy là nói đến những hiểm nguy bởi chúng rất manh động.
Sẵn sàng dùng vũ khí nóng để chống trả lực lượng chức năng.
Cùng với các lực lượng trên mặt trận đấu tranh này, bộ đội biên phòng đã lập nhiều chiến công.
Triệt xóa nhiều chuyên án ma túy lớn, giữ vững bình yên trên các tuyến biên giới.
Thậm chí đã có không ít những hy sinh mất mát, có những người lính đã mãi mãi ra đi không trở về.
Trong một lần vây bắt các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy.
Thiếu tá Vi Văn Nhất, sĩ quan đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã hy sinh và để lại mẹ già, vợ trẻ, hai đứa con thơ.
Mất mát quá lớn này khiến ngay cả những vị tướng già cũng không kìm được cảm xúc.
Ngoài cái đau thương và cái tổn thất lớn lao.
Thì nó là nguồn cổ vũ, động viên và tiếp thêm sức mạnh.
Để cho cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng chúng tôi.
Là quyết tâm hơn nữa, tích cực là coi như vậy bám nắm địa bàn, đối tượng.
Và thực hiện các chuyên án, kế hoạch nghiệp vụ để đấu tranh thắng lợi.
Với lại cả các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Trong thời gian qua, tình hình hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa nói chung.
Chỉ tính riêng tháng 6 đầu năm nay, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 38 vụ.
Với 39 đối tượng buôn bán, vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Thu giữ số lượng ma túy lớn tổng hợp, heroin, thuốc phiện và nhiều tăng vật có liên quan.
Kết quả đấu tranh phòng chống ma túy giữa năm 2006 tháng đầu năm 2019 và 6 tháng đầu năm 2018 thì.
Qua theo dõi so sánh thì là cái kết quả nó cả về số lượng tang vật.
Cả về đối tượng và số vụ án thì nó tăng.
Tăng một cách rõ rệt với số lượng rất là lớn.
Trong những năm qua, mặc dù lực lượng chức năng của hai nước đã nỗ lực lớn trong phòng chống ma túy.
Song đến nay, tình hình hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn biên giới vẫn còn nóng.
Và cuộc chiến chống tội phạm ma túy vẫn còn nhiều gian nan.
Không một lúc nào là các lực lượng chúng tôi cảm thấy rằng là rời trách nhiệm của mình.
Và không phải lúc nào là chúng tôi bỏ trận địa.
Do vậy nên là cái việc đấu tranh đối với tội phạm ma túy.
Và các tội phạm khác là luôn luôn được xác định là nhiệm vụ thường xuyên.
Liên tục và là trách nhiệm của chúng tôi.
Trên tuyến biên giới, chưa lúc nào tội phạm ma túy lại manh động và liều lĩnh như hiện nay.
Nhưng với sự kiên quyết, khôn khéo và lòng quả cảm.
Lực lượng phòng chống ma túy của bộ đội biên phòng đã chặt đứt nhiều đường dây.
Bắt và thu nhiều tăng vật.
Và trên mặt trận cam go này, máu của những người lính biên phòng đã đổ xuống cho bình yên, hạnh phúc của nhân dân.